Tại tỉnh Hải Dương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức Hội chợ làng nghề lần thứ 15 và sản phẩm OCOP Việt Nam năm 2019. Hội
hội trợ làng nghề lần thứ mười năm và sản phẩm ocop việt nam năm hai nghìn mười chín

Thuộc các đơn vị tổ chức của hơn 20 tỉnh thành trong cả nước.
Trong đó tỉnh Hải Dương có 20 gian hàng, còn lại là của các tỉnh thành khác.
Các đơn vị đã mang đến hội chợ nhiều mặt hàng đa dạng phong phú, nông thủy hải sản.
Thủ công mỹ nghệ làng nghề, các sản phẩm chủ lực, các loại trái cây, đồ uống sạch.
Bảo đảm nguồn gốc xuất xứ, các sản phẩm chứng nhận OCOP.
hội trợ góp phần giới thiệu quảng bá cho chương trình mỗi xã một sản phẩm giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ và kế hoạch triển khai chương trình OCOP.
Của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.